Với chủ đề từ hành động đến ảnh hưởng, kết nối một cộng đồng tim mạch.
Hội nghị tim mạch quốc tế Thăng Long lần thứ ba đã được tổ chức tại Hà Nội.
Do Hội Tim mạch thành phố Hà Nội, Bệnh viện Tim Hà Nội, Hội Tim mạch Việt Nam.
Và Tổng hội Y Dược học Việt Nam, Phân hội Tim mạch học Can thiệp Việt Nam phối hợp tổ chức.
Tiếp nối thành công của hai kỳ đại hội trước, hội nghị lần này đã thu hút sự quan tâm.
Của gần 2.500 đại biểu, các nhà khoa học, các y bác sĩ chuyên ngành tim mạch.
Hàng đầu ở trong nước và quốc tế.
Tại hội nghị, hơn 200 đề tài báo cáo khoa học đã được chọn lọc kỹ lưỡng để được trình bày.
Nổi bật có thể kể tới các vấn đề như những quan điểm mới trong bệnh lý động mạch vành.
Tái tưới máu mạch vành, can thiệp động mạch vành ngoại biên.
Các vấn đề liên quan đến suy tim, đột quỵ, tăng huyết áp.
Các bệnh lý liên quan đến bệnh nhân đái tháo đường, bệnh nhân cao huyết áp.
Cũng trong dịp này, Bệnh viện Tim Hà Nội vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng ba.
Cho những đóng góp vào sự nghiệp chăm sóc sức khỏe nhân dân nhiều năm qua.